Theo số lượng thống kê, thành phố dẫn đầu vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Với 75% đơn vị cung cấp dịch vụ logistics của Việt Nam.
Khối lượng vận chuyển hàng hóa của thành phố Hồ Chí Minh chiếm 40% của vùng.
Đóng góp 35% doanh thu vận tải kho bãi của cả nước.
Song cho đến nay, thành phố vẫn chưa có trung tâm logistics đáp ứng các tiêu chí.
Và phương pháp quy hoạch theo quy hoạch của thành phố cũng như của cả nước.
Về các nền tảng về hạ tầng dịch vụ thì cũng còn có rất là nhiều những cái bất cập.
Mà chúng ta cần phải xử lý.
Chẳng hạn như là những cái vấn đề về kết nối trong cái kết nối đồng bộ với các cái cảng biển.
Là cũng là một cái vấn đề mà hiện nay là nhà nước cũng đang tập trung xử lý.
Những cái khu vực cảng quan trọng như là cảng Cát Lái của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thường xuyên gặp những cái vấn đề về ách tắc.
Những cái khu vực ở Thủ Đức hoặc khu vực lân cận cảng Cát Lái.
Là những cái điểm kẹt mà phải nói là triền miên.
Và những cái người hoạt động trong ngành logistics chúng tôi rất là khổ.
Gần đây thì đã có những cái hoạt động.
Để mà giảm thiểu những cái kẹt đó ở ví dụ như ở cảng Cát Lái.
Tuy nhiên là do cái lượng hàng quá lớn vẫn chưa đáp ứng được.
Cái sự mong đợi của những cái người làm trong nghề logistics.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có 3 chợ đầu mối tạm gọi là trung tâm phân phối.
Với 10.000 tấn hàng phân phối trên một đêm với 400 tỷ đồng giá trị hàng hóa.
Đối với dịch vụ về hội chợ và triển lãm thương mại cũng vậy.
Hội chợ triển lãm mỗi năm nhưng chỉ có một nơi đạt yêu cầu.
Với diện tích 10.000 m hai.
Còn lại phải tận dụng hội trường, nhà thi đấu, sân vận động, nhà thiếu nhi, v.v. để tổ chức.
Bài toán quỹ đất đặt ra làm sao để đáp ứng nhu cầu phát triển nhanh.
Thành phố cần có cơ chế chính sách để giao đất và cho thuê đất thuận lợi.
Công bố công khai, làm tốt vai trò kiến tạo cho nhà đầu tư.
Huy động vốn từ nhiều nguồn nhân lực.
Phần lớn là khối doanh nghiệp trong và ngoài nước cùng đầu tư.
Đối với công tác quy hoạch, cần một tầm nhìn dài hạn cho các thành phố.
Bên cạnh đó.
Cần điều phối hoạt động của các quận nội thành.
Song song với phối hợp quy hoạch vùng giáp ranh.
Chính vì vậy, cần cơ chế tích hợp thông qua những ban công tác.
Là tập hợp thành viên của các bên để thực hiện.
Nhất là những vấn đề liên quan đến giao thông, logistics.
Như vậy, để thúc đẩy ngành dịch vụ.
Cần tăng cường những cơ sở hạ tầng cứng.
Tạo động lực thúc đẩy kinh tế thành phố.
Dựa vào việc xem xét quy hoạch hạ tầng, giao thông, logistics.
Ngành du lịch tp hcm có đóng góp rất lớn cho kinh tế.
Và xây dựng đô thị thông minh cũng đang cần tháo gỡ điểm nghẽn về hạ tầng.
Năm 2016, thành phố đón 5,2 triệu khách quốc tế.
Khoảng 20 triệu khách nội địa.
Đến năm 2018, đón hơn 7,5 triệu khách quốc tế và 25 triệu khách nội địa.
Theo công bố mới đây của Tổ chức Du lịch và Lữ hành.
Đến năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh sẽ nằm trong top
Của 20 thành phố trên thế giới bùng nổ về du lịch.
Tuy nhiên, ngành du lịch đối mặt với các thách thức như.
Thành phố có lợi thế sông nước.
Nhưng chưa có quy hoạch hạ tầng giao thông thủy.
Do vậy, thành phố cần phải có góc nhìn cởi mở.
Để cho ngành công nghiệp không khói cất cánh.
Để làm được điều đó, quy hoạch phải đi trước một bước.
Thành phố sắp tới sẽ điều chỉnh, gắn chặt phát triển giao thông, đô thị, thông tin.
Sắp tới này thì người ta không phải logistics thông thường nữa.
Logistics, ứng dụng về công nghệ.
Trí tuệ công nghệ, trí tuệ nhân tạo.
Hoặc là ứng dụng cái công nghệ liên quan đến logistics xanh.
Hay là co giãn hay vân vân.
Tức là nó sẽ có nhiều cái.
Thì logistics đi kèm với lại giao thông.
Kết nối của trung ương với địa phương.
Kết nối giữa các bên với nhau để cùng hợp tác để đào.
Thì phát triển các cái cụm công trình và hành lang phát triển.
Chứ không phải là anh nào làm trong địa giới anh đấy.
Thì nó sẽ không có khai thác được hiệu quả.
Một trong những giải pháp của thành phố là xây dựng kế hoạch sử dụng đất hợp lý.
Hectare đất nông nghiệp được Trung ương cho phép chuyển đổi.
Phải sử dụng như thế nào?
Cho sản xuất công nghiệp, phát triển đô thị.
Nhưng cũng phải dành tỷ lệ thích đáng để phát triển hạ tầng của ngành dịch vụ.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh xã hội hóa.
Huy động nguồn lực trong dân, nguồn vốn của tư nhân trong và ngoài nước.
Đối với doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp bất động sản.
Có sự thay đổi tư duy và chiến lược phát triển lâu dài.
Không chỉ đầu tư công trình, nhà ở.
Mà xem đầu tư phát triển du lịch dịch vụ là chiến lược.
Từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Để từ đó có đầu tư đúng mức.
Bên cạnh đó, cơ chế chính sách mạnh mẽ.
Ưu đãi về đất đai, về thuế, đầu tư.
Xây dựng tổ chức quản lý và vận hành cơ sở vật chất.
Mà người dân, doanh nghiệp đầu tư liên quan đến đất đai, đất công.
Mới thúc đẩy được đầu tư.
Hạ tầng phát triển thì dịch vụ sẽ phát triển.
Dịch vụ thành phố phát triển chính là mục tiêu phát triển lâu dài.
Mang tính chiến lược của thành phố thông minh trong tương lai.
Lựa chọn các ngành dịch vụ mà có lợi thế nhất.
Để làm sao là các ngành dịch vụ này trở thành giữ một vai trò nòng cốt.
Trong sự quá trình chuyển dịch cơ cấu kinh tế xã hội.
Thực tế hiện nay đã chiếm trên 60% của cái cơ cấu kinh tế của thành phố.
Và vấn đề thứ ba nữa, đó là vấn đề xây dựng một cái cấu trúc không gian.
Dựa trên các phân vùng chức năng cũng như là phân các khu vực phát triển.
Để phù hợp với những cái biến động trong tương lai.
Do bối cảnh trong nước cũng như quốc tế đặt ra.
Bằng những cái phương tiện mới.
Thí dụ như là cái công nghệ về thông tin, những cơ sở dữ liệu.
Rồi những cái GS vân vân để có thể thực hiện đạt hiệu quả cao nhất.
Phát triển dịch vụ và quy hoạch hạ tầng dịch vụ.
Là một trong những lời giải then chốt của các thành phố lớn thành công.
Khi xây dựng đô thị thông minh như Singapore, Seoul, Tokyo.
Cho đến Melbourne, Sydney, New York.
Chính vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh đang định hướng quy hoạch.
phát triển hạ tầng dịch vụ của giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Và kế hoạch triển khai cụ thể.
Với đề xuất tổng thể về giải pháp quy hoạch hạ tầng đô thị.
Kế hoạch sử dụng đất, quy hoạch và chuyển đổi công năng.
Sử dụng nhà ở, quy hoạch và cải tạo cơ sở vật chất hiện có.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo, tận dụng thành tựu của công nghiệp 4.
Sử dụng hiệu quả vào phát triển dịch vụ của thành phố.
Theo hướng dịch vụ thông minh trong một đô thị thông minh.
Tiếp theo đây, chuyên mục Đô thị thông minh xin giới thiệu quý vị một số giải pháp ứng dụng công nghệ mới.
Công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Nhận thấy nhu cầu trồng cây rau sạch của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng không có đủ thời gian, không gian, đơn vị này đã tham gia vào thị trường.
Với sản phẩm trồng rau khí canh trụ đứng, góp phần giải bài toán phát triển nông nghiệp đô thị cho thành phố.
Đồng thời cung cấp giải pháp mới cho các nông trại muốn thay đổi phương thức canh tác cho năng suất, chất lượng cao hơn. Sản phẩm là máy trồng rau Aerofarm là đời đầu tiên, đó là sử dụng những cái trụ đứng đó, thì không gian là nhỏ nhất mà có thể mình triển khai được là có thể là 0,3 mét vuông, 0,3 mét vuông tương đương dưới cái diện tích đất canh tác thực tế là khoảng là 5 mét vuông đất. Đó, thì hy vọng là cái.
Của chúng tôi sẽ đáp ứng được nhiều cái nhu cầu của người dân đô thị để mình có thể là mình làm xanh hơn thành phố Hồ Chí Minh của mình.
Làm đẹp hơn cho ngôi nhà và đồng thời là có một cái nguồn thực phẩm sạch cho gia đình.
Trồng cây khí canh là công nghệ hiện đại trong nông nghiệp hiện nay.
Áp dụng khí canh và triển khai trên trụ đứng sẽ giúp khai thác tốt hơn diện tích sàn.
Đặc biệt phù hợp với những không gian nhỏ hẹp, tưởng chừng không sử dụng được trong mục đích sản xuất nông nghiệp.
Không gian nhỏ nhất có thể triển khai là 0,3 m2, tương đương với 5.
m hai diện tích canh tác bằng địa canh.
Khí canh là công nghệ cải tiến của thủy canh, giúp khắc phục nhược điểm của phương pháp này như.
Hệ thống nặng nề, cần lượng nước lớn bảo đảm vận hành.
Đồng thời đòi hỏi năng lượng liên tục để lưu chuyển hệ thống nước.
Bên cạnh đó, do rễ cây nằm trong nước nên chỉ phù hợp với một số cây trồng.
Hệ thống được trang bị máy bơm nước định kỳ, do có thời gian nghỉ nên chỉ tiêu hao 1/5 lượng điện tiêu thụ.
Điều này đối với hộ gia đình riêng lẻ thì không đáng kể, nhưng với những nông trại cả nghìn mét vuông sẽ tiết kiệm được khoản chi phí lớn.
Bên cạnh đó, do rễ cây khi phơi trong không khí sẽ hút oxy tốt hơn.
Không cần phải sụp không khí và không bị ảnh hưởng bởi mầm bệnh trong đất. Cây chỉ mất 60% thời gian để sinh trưởng.
Thực tế cho thấy, đối với các loại cây tinh dầu, gia vị, các loại quả mọng.
Phương pháp khí canh sẽ tạo ra sản phẩm nông sản có mùi vị đặc trưng, bảo đảm chất lượng tốt nhất.
Bên cạnh tính nhỏ gọn, việc chăm sóc cây cũng vô cùng đơn giản, không cần làm đất, bón phân, pha chế dinh dưỡng.
Cây con sau khi ươm được đặt vào chậu, khi cần hệ thống sẽ phun nước hòa tan chất dinh dưỡng cung cấp cho cây.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh chính là cách mỗi địa phương.
Sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình, là chủ thể sáng tạo.
Đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện, xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào 9 h 30 phút thứ Bảy tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.